Cục Cảnh sát Giao thông vừa chỉ đạo lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc tăng cường kiểm tra.
Phát hiện, xử lý nghiêm các hành vi gắn biển số giả, sử dụng thiết bị thay đổi biển số.
Qua theo dõi và phản ánh từ dư luận, Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an đã phát hiện gần đây.
Xuất hiện nhiều xe ô tô gắn biển số không đúng với giấy đăng ký xe hoặc biển số xe không do cơ quan.
Có thẩm quyền cấp, biển số giả, đặc biệt là xe có gắn biển số nền màu xanh, chữ và số màu trắng.
Xe gắn thiết bị thay đổi biển số xe. Các hành vi trên vi phạm nghiêm trọng trật tự an toàn giao thông.
Và an ninh trật tự, ảnh hưởng đến uy tín của cơ quan nhà nước, Cục Cảnh sát Giao thông đã chỉ đạo.
Các đơn vị nghiệp vụ và cảnh sát giao thông, công an các địa phương xác minh làm rõ những trường hợp.
Có dấu hiệu vi phạm và xử lý nghiêm tương tự như vi phạm về nồng độ cồn, ma túy.